Cụ thể vào hồi 10 giờ ngày 30 tháng 10, vị trí tâm bão nằm trên vùng biển phía đông nam khu vực Bắc Biển Đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, giật cấp 12.
Dự báo trong những giờ tới, bão có hướng di chuyển khá phức tạp.
Theo hướng Tây Tây Bắc, sau đổi hướng Bắc Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km và có khả năng mạnh thêm.
Do ảnh hưởng của bão, vùng biển phía đông khu vực Bắc và giữa Biển Đông có gió mạnh cấp 7, cấp 8, sau tăng lên cấp 8, cấp 9.
Vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp 11, giật cấp 13, biển động dữ dội.
Vùng biển phía Tây của khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa, gió Đông Bắc đến Bắc mạnh cấp 6, cấp 7, biển động mạnh.
Quay trở lại với thời tiết trên đất liền.
Thời đoạn 2-3 ngày tới tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh đường tăng cường trở lại nên thời tiết khá khô ráo và ít mưa.
Sáng sớm có sương mù nhẹ giải rác làm giảm tầm nhìn xa.
Ban ngày có nắng hanh với nhiệt độ có xu hướng giảm nhẹ, giao động từ 16 đến 30 độ.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, trong 3 ngày tới cũng chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh khô nên thời tiết khô ráo và ít mưa.
Sáng sớm có sương mù nhẹ giải rác.
Ban ngày có nắng hanh với nền nhiệt cũng có xu hướng giảm nhẹ, giao động từ 15 đến 31 độ.
Tương tự như khu vực miền Bắc nước ta, trong 3 ngày tới, thời tiết các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế phổ biến trạng thái ít mưa.
Về nhiệt độ, với quá trình di chuyển xuống phía nam của không khí lạnh.
Thì nền nhiệt sẽ có xu hướng giảm nhẹ từ 1 đến 2 độ mỗi ngày, giao động từ 17 đến 30 độ.
Đêm và sáng trời lạnh, có nơi trời rét.
Điểm dừng chân tiếp theo là các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày ở khu vực này sẽ phổ biến từ 28 đến 31 độ, phổ biến ít mưa.
Chế độ nhiệt ẩm không có quá nhiều biến động.
Các tỉnh vùng cao Tây Nguyên trong những ngày tới, thời tiết chủ đạo là ngày nắng, đêm không mưa.
Thời tiết có nhiều thuận lợi cho các hoạt động thông thương hàng hóa của bà con nơi đây.
Về nhiệt độ cao nhất ngày tại Tây Nguyên phổ biến trong khoảng 28 ba 31 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, trong 3 ngày tới tại đây thời tiết cũng ít mưa, ngày nắng với mức nhiệt chưa có nhiều biến động.
Ngày đêm trên khu vực giao động từ 23 đến 33 độ, có nơi vượt ngưỡng 33 độ.